Phương châm đối ngoại giúp bạn cũng là tự giúp mình của Đảng và Nhà nước ta. Khẳng định chỉ có đoàn kết, hợp tác, tôn trọng lẫn nhau, ba nước Đông Dương mới có thể phát triển ổn định, bền vững. Cái tác phẩm Lung Linh Một Vì Sao thì tôi muốn nói đến cái sự đoàn kết, chiến đấu và hy sinh giữa một cái lực lượng đồn biên phòng, không chỉ là làm biên giới, làm cái nhiệm vụ là bảo vệ an ninh chủ quyền biên giới.
Tết năm nay, thành phố sẽ tổ chức hai hội chợ hoa xuân, 130 chợ hoa Tết. Do đó, để chuẩn bị lượng hoa phục vụ cho thị trường hoa Tết của thành phố.
Hiện nay, các hộ nông dân trồng hoa Củ Chi, Gò Vấp, Thủ Đức, Hóc Môn, v.v. cũng đang tất bật để đưa hoa xuống chợ.
Thực hiện kế hoạch kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất và lễ hội xuân 2000.
Huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành, tổ chức kiểm tra xử lý vi phạm.
Các cơ sở trên địa bàn huyện.
Qua kiểm tra đã phát hiện cơ sở sản xuất giò me ở xã Nam Nghĩa sử dụng chất phụ gia quá mức.
Và một nhà hàng chuyên thịt me khác sử dụng lòng đã ôi thiu.
Trong 3 ngày đầu ra quân kiểm tra, đoàn kiểm tra liên ngành huyện Nam Đàn đã trực tiếp đến kiểm tra 5 cơ sở sản xuất giò chả.
Nhà hàng kinh doanh ăn uống và bán thịt trên địa bàn hai xã Nam Nghĩa và Nam Giang.
Qua kiểm tra, đoàn đã phát hiện có hai cơ sở chưa chấp hành nghiêm quy tắc vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong đó cơ sở sản xuất giò me đã sử dụng chất phụ da quá mức cho phép.
Và một nhà hàng kinh doanh ăn uống sử dụng thực phẩm không đảm bảo vệ sinh.
Đoàn kiểm tra đã tịch thu số thực phẩm trên và xử phạt hai cơ sở trên 15 triệu đồng.
Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Bộ Khoa học và Công nghệ và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Vừa tổ chức lễ ký kết chương trình phối hợp hoạt động hỗ trợ phát triển các sản phẩm quốc gia.
Sản phẩm chủ lực của tỉnh như sâm Ngọc Linh, quế Trà My, ô tô và máy kéo nông nghiệp giai đoạn hai nghìn.
Theo đó, chương trình phối hợp giữa Bộ Khoa học và Công nghệ và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Sẽ tập trung vào 5 nội dung chính: xây dựng và tổ chức thực hiện các nhiệm vụ khoa học và công nghệ.
Hướng vào hỗ trợ phát triển các sản phẩm quốc gia, sản phẩm chủ lực của tỉnh như sâm Ngọc Linh.
Quế, trà my, ô tô, máy kéo nông nghiệp, tập trung xây dựng, triển khai ứng dụng công nghệ cao.
Công nghệ tiên tiến để sản xuất các sản phẩm nông nghiệp chủ lực có năng suất cao.
Chất lượng tốt, an toàn, mang lại hiệu quả kinh tế cao, xây dựng chuỗi giá trị từ nuôi trồng đến.
Chế biến, tiêu thụ nhằm nâng cao giá trị và sức cạnh tranh của sản phẩm hàng hóa nông sản.
Đồng thời đẩy mạnh ứng dụng công nghệ tiên tiến trong việc giải quyết các vấn đề về môi trường nông thôn.
Quản trị rừng ngày càng được xem là yếu tố trọng yếu trong sự thành công của ngành lâm nghiệp.
Tuy nhiên đến nay vai trò của các tổ chức xã hội trong quản trị và giám sát quản trị rừng còn hạn chế.
Tổng cục Lâm nghiệp, Hội Liên hiệp Khoa học Kỹ thuật Việt Nam và Trung tâm Phát triển Nông thôn Bền vững.
Đã tổ chức hội thảo để tìm ra giải pháp khắc phục hạn chế và nâng cao vai trò của các tổ chức này.
Để đạt được hiệu quả trong công tác bảo vệ và phát triển rừng bền vững tại Việt Nam.
Tại diễn đàn, các chuyên gia và tổ chức trong và ngoài nước đã đánh giá công tác giám sát xã hội trong lâm nghiệp những năm qua.
Tìm lời giải cho vấn đề nếu thực thi hoạt động quản trị và giám sát thì ai và tổ chức nào thực hiện là hợp lý nhất.
Xây dựng khung cơ chế pháp lý cho hoạt động giám sát xã hội trong lâm nghiệp.
Tuy nhiên, khái niệm quản trị và giám sát quản trị rừng còn là khái niệm khá mới.
Nên từ khái niệm đến thực tế còn có khoảng cách.
Quản trị rừng thực chất là nó có 6 cái trụ cột rất là quan trọng.
Tức là minh bạch, giải trình, sự tham gia, hiệu quả, điều phối.
Thì những cái nguyên tắc đó nó phải được thể hiện thông suốt trong tất cả các cái chính sách.
Cũng như trong tiến trình lập kế hoạch và trong tiến trình thực thi.
Từ cái quá trình là xây dựng chính sách cho quá trình xây dựng là kế hoạch và quá trình thực thi.
Cái giám sát là rất là cần thiết.
Cơ quan nhà nước là cơ quan xây dựng chính sách, thực hiện lập kế hoạch và thực hiện thực thi.
Thế thì bây giờ phải có cái giám sát.
Quản trị rừng đã được thực hiện như thế nào?
Sáu cái trụ cột đấy đã thực hiện như thế nào?
Có đảm bảo được cái sự tham gia của người dân trong cả cái tiến trình đấy không?
Có đảm bảo rằng các cái chính sách cũng như lập kế hoạch cũng như thực thi kế hoạch.
Có đúng như là các cái văn bản chính sách đã đề ra không?
Để tăng cường năng lực giám sát, nhiều tổ chức cũng như đại biểu đề xuất.
Cần có cơ chế chung có thể đưa giám sát xã hội trong lâm nghiệp.
Thành một chủ thể trong chương trình phối hợp giữa Tổng cục Lâm nghiệp.
và Liên hiệp các hội khoa học kỹ thuật Việt Nam.
Tuy nhiên, để tăng cường vai trò, năng lực bản thân của các tổ chức.
Cũng cần phải có những bước thay đổi.
Phát huy cái vai trò của các tổ chức xã hội thì họ cần phải tổ chức một cách thống nhất.
Cần phải cử các những cái tổ chức mà đại diện.
Trong tùy theo cái lĩnh vực chuyên môn mà khi mà nhà nước cần tham vấn chính sách.
Thì các cái tổ chức mà chuyên môn sâu là sẽ là trở thành.
Cái tổ chức đại.
Diện cho cái hệ thống các cái tổ chức xã hội.
Để nói lên cái tiếng nói chung của tất cả các tổ chức xã hội.
Cũng như của những người dân, những đồng bào dân tộc thiểu số.
Những người sống dựa vào rừng.
Thông qua đấy thì họ đại diện để truyền tải những ý kiến.
Đóng góp tới các cơ quan quản lý nhà nước một cách tập trung.
Và có ý kiến sâu sắc hơn để làm sao hoàn thiện cái hệ thống pháp luật.
Về quản lý bảo vệ rừng cũng như là thực hiện các cái chính sách này trên thực tế.
Để làm tốt vai trò tham vấn, đóng góp ý kiến và giám sát.
Thì các tổ chức xã hội cũng cần được cơ quan quản lý nhà nước.
Tạo điều kiện để tiếp cận thông tin.
Cũng như cần có sự công nhận đối với những đóng góp.
Cho sự nghiệp phát triển bảo vệ rừng bền vững.
Tại Hà Nội, Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền Bộ Y tế và Bệnh viện Châm cứu Trung ương.
Phối hợp thực hiện hội thảo quốc tế về châm cứu Việt Nam.
Để đánh dấu chặng đường hơn nửa thế kỷ ngành châm cứu Việt Nam trưởng thành và phát triển.
Tại buổi hội thảo, bên cạnh việc báo cáo những kết quả của phương pháp châm cứu truyền thống có chọn lọc.
Các chuyên gia đầu ngành châm cứu của Việt Nam đã chia sẻ những thành công mới.
Trong việc triển khai nhiều kỹ thuật mới mang thương hiệu châm cứu Việt Nam.
Như kỹ thuật châm cứu xuyên kinh, kỹ thuật châm xuyên huyệt, điện châm, thủy châm, từ châm, châm tê trong phẫu thuật.
Có khả năng điều trị các chứng bệnh khó như liệt nửa người do tai biến mạch máu não.
Liệt mặt, câm điếc thứ phát, đau do ung thư.
Hỗ trợ cai nghiện ma túy.
Cũng tại buổi hội thảo, các chuyên gia châm cứu đến từ Nhật Bản bày tỏ mong muốn được chia sẻ.
Học hỏi thêm kinh nghiệm trong ngành châm cứu từ Việt Nam.
Nhằm phát triển hơn nữa kỹ thuật châm cứu tại Nhật Bản cũng như trên thế giới.
Sẽ hạn chế được tình trạng vi phạm các quy định về an toàn giao thông.
Tai nạn giao thông và đi học đúng giờ cũng như quản lý được học sinh khi tới trường.
Đó là bốn lợi ích thiết thực với mô hình xe buýt đưa đón học sinh đi học.
Cách làm này đã được triển khai.
Tại nhiều tỉnh thành trong cả nước, trên địa bàn tỉnh miền núi Yên Bái cũng đã bước đầu triển khai.
Mang lại hiệu quả và cần được nhân rộng trong thời gian tới trên khắp những địa bàn còn khó khăn.
Năm học 2017-2018, năm học đầu tiên trường liên cấp 2, 3 Trấn Yên 2 cho phép thực hiện mô hình xe buýt học sinh.
Nhiều phụ huynh và học sinh cảm thấy yên tâm và thuận tiện hơn với con đường từ nhà tới trường.
Và ngược lại, sẽ không mất nhiều thời gian và công sức để đi và về.
Nhất là vào những ngày nắng mưa, nhà xa trường từ 5 đến 20 km.
Dạ, em tham gia từ đầu năm ạ, đầu năm học năm nay ạ.
Em thấy là mùa đông thì đi ô tô ấm áp hơn ạ, còn mùa hè thì đi ô tô thì sẽ không bị nắng ạ.
Em đi xe buýt này cảm thấy nó an toàn hơn ạ, sức khỏe cũng đảm bảo hơn, đi học thì đúng giờ ạ.
Với đặc thù của trường miền núi lại nằm trên tuyến quốc lộ 37 thuộc địa phận thôn 4.
Xã Hưng Khánh, huyện Trấn Yên, nên cứ vào giờ đến trường hoặc tan tầm.
Trước cổng trường, giao thông ở đây trở nên mất an toàn.
Do đó việc đưa đón học sinh bằng ô tô lại càng trở nên hữu hiệu.
Nhiều gia đình cũng yên tâm quản lý được con em khi đi học.
Đây cũng là mô hình thiết thực, cụ thể trong thực hiện các giải pháp an toàn giao thông trong học đường của nhà trường.
Từ khi mà có cái mô hình xe buýt này thì học sinh của trong trường tôi cái tỷ lệ chuyên cần rất là tốt.
Đặc biệt thứ hai nữa là do cái điều kiện học sinh.
Ở khoảng cách xa trường thì có những học sinh tới trên 10 km.
Vậy thì học sinh ca sáng đi học cũng như là học sinh trung học phổ thông với khối chiều.
Đi học thì buổi sáng các em đến trường duy trì được sĩ số.
Vào buổi chiều khi mà các em thực hiện trên đường về an toàn giao thông.
Do đặc điểm là địa hình miền núi, buổi tối thì đến sớm hơn và buổi sáng thì rất là lạnh.
Đặc biệt là cái thời điểm như mùa đông như thế này.
Và có tiện những phương tiện giao thông bằng xe buýt cho học sinh này.
Thì cả nhà trường rất thấy yên tâm và học sinh đảm bảo về sức khỏe và thấy rõ rệt.
Trong học kỳ 1 này thì chất lượng của học sinh là có được tốt hơn so với cùng kỳ này năm trước.
Qua thống kê sơ bộ, hiện có khoảng 40% số học sinh của hai cấp học của nhà trường đăng ký đi xe buýt.
Cũng từ ngày triển khai mô hình dịch vụ xe buýt đưa đón học sinh.
Đã hạn chế tình trạng mất an toàn giao thông trước cổng trường trên tuyến quốc lộ 37.
Đoạn qua địa bàn xã Hưng Khánh.
Mô hình này hiện đang được nhà trường, hội phụ huynh.
Và các nhà xe phối hợp tuyên truyền vận động cha mẹ và các em học sinh sử dụng dịch vụ này. Trong phần tiếp theo của chương trình, cháu bé 8 tháng tuổi ở Hà Nội nguy kịch vì bị tiêm nhầm thuốc dùng để uống. Ngừng cấp phép hoạt động hàng trăm bến thủy nội địa tại thành phố Hồ.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây một cháu bé 8 tháng tuổi được chẩn đoán là mắc tiêu chảy và viêm họng cấp.
Theo dõi bệnh lý tim bẩm sinh và được chỉ định sử dụng kali clorid 10% để uống.
Thế nhưng một điều dưỡng viên tại Bệnh viện Đa khoa Đông Anh lại dùng loại thuốc này để tiêm vào tĩnh mạch cho trẻ.
Khiến trẻ hôn mê, hiện đang trong tình trạng nguy kịch.
Trước đó ngày 15 tháng 1, cháu bé nhập viện và được bác sĩ chỉ định cho uống 1/2 ống kali chloric.
Tuy nhiên, thay vì cho bệnh nhi uống, điều dưỡng Hoàng Thu Trang lại tiêm thuốc qua đường tĩnh mạch cho cháu bé.
Sau khi tiêm, bệnh nhi có biểu hiện co cứng, thở nhanh, tim nhanh.
Kíp cấp cứu đã xử lý thải kali và chuyển bệnh nhi lên Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Khi chuyển đến bệnh viện Sanh Pôn, bệnh nhi trong tình trạng ly bì, suy hô hấp, sốc nhiễm khuẩn nặng.
Qua kiểm tra cháu bị viêm màng não mủ, rối loạn điện giải kali không cao.
Làm việc với báo chí, đại diện Bệnh viện Đa khoa Đông Anh cũng thừa nhận sai sót trong sự cố y khoa này.
Thứ nhất là việc thực hiện thì khẳng định đây là việc thực hiện sai quy trình chuyên môn trong sử dụng thuốc liên quan đến năm đúng.
Tức là điều dưỡng đã thực hiện sai đường dùng là tiêm tĩnh mạch thay cho đường uống theo y lệnh.
Với cháu bé 8 tháng tuổi thì việc mà chỉ định là kali clorua đường uống chuyển sang đường tiêm.
Đây là nhầm lẫn sai đường dùng và điều dưỡng Trang đã thực hiện sai và đã có cái trong bản tường.
Đến nay, sau 3 ngày điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn, bệnh nhi vẫn đang trong tình trạng hôn mê nguy kịch.
Sau khi sự việc xảy ra, Bệnh viện Đa khoa Đông Anh đã quyết định đình chỉ công tác 30 ngày đối với điều dưỡng viên để tiếp tục làm rõ sự việc.
Ngày 16 tháng 1, tàu cá NA 93018 TS do anh Trần Văn Hà, 35 tuổi.
Trú tại xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An làm thuyền trưởng cùng 10 ngư dân.
ngày mười sáu tháng một tàu cá na chín mươi ba nghìn mười tám ts do anh trần văn hà ba mươi năm tuổi trú tại xã sơn hải huyện quỳnh lưu tỉnh sơn hải
Trực tiếp liên lạc về Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam, trực thuộc Cục Hàng hải Việt Nam, yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Khi tiếp nhận thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã triển khai ngay công tác tư vấn hỗ trợ kỹ thuật từ xa.
Đến 14 h 30 phút ngày 18 tháng 1, tàu cứu nạn SAR 273 đã đưa 10 thuyền viên và tàu cá NA 93018 TS về cập cảng Cửa Lò an toàn.
Tiếp tục những thông tin đáng chú ý khác.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 370 bến cảng thủy nội địa hay còn gọi là cảng sông đang hoạt động.
Theo quy định của thông tư 50/2015 của Bộ Giao thông Vận tải.
Sắp tới, thành phố sẽ ngừng cấp phép gia hạn hoạt động đối với các cảng sông này.
Theo quy định của thông tư 50, việc cấp phép bến thủy nội địa phải có hồ sơ thiết kế kỹ thuật hoặc báo cáo kinh tế.
Kỹ thuật đầu tư xây dựng được duyệt và phải nằm trong quy hoạch bến cảng thủy.
Đây là những quy định mà nhiều năm nay hầu như các bến cảng thủy nội địa tại Thành phố Hồ Chí Minh còn thiếu.
Căn cứ quy định của Thông tư 50 năm 2017, Sở Giao thông.
Vận tải thành phố đã ngừng cấp giấy phép hoạt động mới cho hơn 110 bến thủy.
Dự kiến trong năm 2018, tiếp tục ngừng cấp phép cho 200 bến thủy nội địa khác.
Theo Cảng vụ Đường thủy nội địa Thành phố Hồ Chí Minh, việc tạm ngừng cấp giấy phép hoạt động đối với các cảng sông.
Sẽ ảnh hưởng đến vận chuyển hàng hóa từ thành phố đi các tỉnh quanh khu vực.
Với gần 1.000 km đường sông, thành phố Hồ Chí Minh có nhiều lợi thế để phát triển du lịch đường thủy.
Tuy nhiên, hiện lợi thế này chưa được khai thác hiệu quả.
Bởi thực tế hàng trăm cây cầu bắc qua hệ thống sông rạch trên địa bàn có độ tĩnh không thấp.
Không đủ không gian cho các phương tiện tàu bè qua lại.
Thành phố Hồ Chí Minh có nhiều tuyến đường thủy nằm trong trung tâm, rất thuận lợi cho việc vận chuyển hành khách.
Khách du lịch như sông Sài Gòn, kênh Đôi, kênh Tẻ, kênh Tàu Hủ, sông Vàm Thuật, kênh Nhiêu Lộc, Thị Nghè.
Tuy nhiên thực tế, hệ thống các cây cầu bắc qua sông Rạch phần lớn có độ tĩnh, không thông thuyền thấp.
Trong tổng số 240 cây cầu hiện nay, có đến 2 phần 3 cầu có độ tĩnh không thấp hơn 3 mét.
Cản trở việc di chuyển của các tàu du lịch, tàu nhà hàng.
Để nâng cao năng lực tiếp vận của hệ thống giao thông thủy.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án xây dựng các cầu còn vướng tỉnh không?
Dự kiến sẽ triển khai 12 dự án, chủ yếu là kêu gọi đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Với tổng mức đầu tư là 2.600 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Nguyễn Đức Cảnh.
Ngày hai tháng 2 năm 1908, ngày hai tháng 2 năm hai nghìn.
Năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tại di tích nhà tù Hỏa Lò đã tổ chức trưng bày chuyên đề Sáng mãi niềm tin.
Trưng bày Sáng mãi niềm tin khẳng định niềm tin bất diệt của những người chiến sĩ cách mạng.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Trải qua 15 năm đấu tranh gian khổ.
Đã đi đến bến bờ thắng lợi, nhà nước Việt Nam độc lập đã ra đời.
Để có được thành quả vĩ đại đó, nhân dân ta đã phải đổ bao xương máu, gánh chịu biết bao hy sinh.
Nhiều đồng chí lãnh đạo xuất sắc của Đảng như Nguyễn Đức Cảnh, Trần Phú, Lê Hồng Phong, Hà Huy Tập.
Nguyễn Văn Cừ bị bắt giam trong các nhà tù như Hỏa Lò, Côn Đảo, Sơn La, Phú Quốc.
Điểm nhấn trong chương trình khai mạc, đại biểu được trực tiếp tham gia giao lưu với ba nhân chứng lịch sử.
Là những đảng viên tiêu biểu từng bị địch bắt.
Giam trong các nhà tù thực dân, đế quốc chia sẻ về những động lực, niềm tin đã giúp họ vượt qua.
Những khắc nghiệt của cuộc sống tù đầy, giữ trọn lòng sắt son với Đảng, với cách mạng.
Họ chính là những người tiếp lửa cho thế hệ trẻ hôm nay và mai sau trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trưng bày Sáng mãi niềm tin giới thiệu tới công chúng thời gian từ nay đến hết ngày 14 tháng 2 năm 2018.
Tại di tích lịch sử nhà tù Hỏa Lò, Hà Nội.
Vừa qua tại hồ.
Văn Văn Miếu Quốc Tử Giám Hà Nội đã diễn ra Hội sách cũ Hà Nội tháng 1 năm 2018.
Và triển lãm sách ảnh về Đảng Cộng sản Việt Nam nhân kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2000.
Trong không khí cả nước kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Hội sách cũ Hà Nội lần này đã tổ chức trưng bày sách, ảnh về Đảng Cộng sản Việt Nam.
Về các tổng bí thư của các giai đoạn từ trước đến nay.
Đây là dịp để độc giả có thể tìm kiếm được những nguồn tư liệu quý giá.
Về giai đoạn lịch sử hào hùng của đất nước.
Tôi cũng rất mừng là hiện nay là các cháu thiếu nhi và anh em thanh niên là rất ham đọc sách.
Và rất muốn tìm hiểu lịch sử, trong đó có lịch sử về Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và các cái lãnh tụ của đất nước ta trong thời kỳ.
Nói chung là các bạn thanh niên bây giờ là có một cái ý thức rất là.
Tốt là muốn tìm hiểu lại lịch sử.
Hội sách cũ Hà Nội tháng 1 năm 2018 vẫn tiếp tục là kênh thu thập thông tin.
Và cung cấp sách cũ theo nhu cầu của độc giả.
Đây là hoạt động nhận được sự ủng hộ rất lớn của độc giả qua rất nhiều kỳ tổ chức.
Trở thành cầu nối giúp nhiều độc giả yêu sách cũ tìm được những cuốn sách giá trị.
Không chỉ đơn thuần là hoạt động mua bán, trao đổi sách.
Hội sách đã thực sự trở thành sân chơi của những người đam mê sách cũ.
Muốn tìm lại một chút hoài niệm.
Trên những trang sách vương màu thời gian.
Em cảm thấy đây là một hội sách rất là có ý nghĩa.
Tại vì em có thể đến đây để tìm những cái loại sách cũ và nó rất là bổ ích cho em.
Và cũng em có thể đọc và tìm hiểu thêm về lịch sử.
Ở những cái hội sách cũ như này thì em tìm được rất là nhiều cuốn sách quý.
Rất có ích cho việc học tập và việc tìm hiểu những cái văn hóa của nước mình.
Và cũng như là các nước khác trên thế giới.
Hội sách cũ Hà Nội tháng 1 năm hai nghìn.
Diễn ra từ nay đến hết ngày 21 tháng 1.
Trong phần tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ, Syria chỉ trích kế hoạch của Mỹ.
Thiết lập lực lượng an ninh tại miền Bắc Syri.
Mỹ chưa có kế hoạch rời đại sứ quán đến Jerusalem trong vòng một năm.
Ngày 18 tháng 1 phản ứng mạnh về kế hoạch của Mỹ.
Thiết lập một lực lượng an ninh tại miền Bắc Syri.
Thổ Nhĩ Kỳ cảnh báo hành động này sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến quan hệ song phương giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Mỹ.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Syri cho rằng sự hiện diện của quân đội Mỹ.
Tại nước này là trái phép, đồng thời là hành động xâm lược chủ quyền của Syri.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu tuyên bố Ankara phản đối kế hoạch của Mỹ. İşlerimizde bir gerginlik var. Fakat
Öyle bir durum. Đồng thời khẳng định Thổ Nhĩ Kỳ sẽ không ngồi yên.
Nhìn bất cứ lực lượng nào đe dọa biên giới Thổ Nhĩ Kỳ.
Ngoài ra, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ cũng cho biết nước này sẽ can thiệp quân sự.
Vào khu vực Afrin và Manbij tại Syri để chống lại các mối đe dọa.
Từ các lực lượng người quốc, đồng thời tuyên bố Ankara sẽ hợp tác với Nga.
Và Iran trong các hoạt động trên không ở Afrin, cũng chỉ trích chính sách của Mỹ.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Syri khẳng định Mỹ không được chào đón tham gia.
Tiến trình tái thiết nước này, đồng thời tuyên bố Syri không cần tiền viện trợ.
Từ chính phủ Mỹ.
Theo phía Syri, vấn đề nội bộ của bất kỳ quốc gia nào là quyền riêng.
Của người dân nước đó. Và các tuyên bố của chính phủ Mỹ đã vi phạm.
Luật pháp quốc tế.
Tổng thống Mỹ Donald Trump mới đây đã bác bỏ thông tin cho rằng Washington.
Sẽ rời đại sứ quán tại Israel tới thành phố Jerusalem trong vòng một năm tới.
Trước phát biểu của Tổng thống Mỹ, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu nhận định.
Việc chuyển đại sứ quán Mỹ sẽ diễn ra trong vòng một năm.
Tuy nhiên, trả lời phỏng vấn hãng tin Reuters, Tổng thống Trump đã phủ nhận.
Thông tin trên.
Nêu rõ việc di chuyển đại sứ quán mới chỉ bắt đầu được xem xét.
Chứ chưa thật sự được bàn thảo chi tiết.
Ngoài ra, Tổng thống Donald Trump cũng cho biết ngân sách xây dựng đại sứ quán mới.
Sẽ thấp hơn 1,2 tỷ đô la.
Tháng trước, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson cũng cho biết việc chuyển đại sứ quán.
Sẽ mất ít nhất 3 năm.
Nhật Bản và Australia nhất trí tăng cường hợp tác song phương trên các lĩnh vực.
Gồm an ninh, quốc phòng và kinh tế.
Đây là khẳng định được Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull đưa ra ngày 18 tháng 1.
Khi đang có chuyến thăm chính thức.
Trong chuyến công du một ngày tới Nhật Bản lần này, Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull.
Đã cùng người đồng cấp nước chủ nhà Shinzo Abe tới thăm một điểm huấn luyện quân đội.
Trước khi có buổi thảo luận về hiệp ước an ninh quốc phòng mới giữa hai nước.
Văn kiện mới sẽ quy định quy chế pháp lý về các cuộc tập trận chung.
Cũng như tạo điều kiện cho việc vận chuyển đạn dược và thiết bị quân sự giữa hai nước.
Thỏa thuận này sẽ đưa Canberra trở thành đồng minh thân cận thứ hai của Tokyo sau Mỹ.
Trong bối cảnh an ninh trong khu vực vẫn đang nóng.
Với căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Bên cạnh lĩnh vực an ninh quốc phòng, tăng cường quan hệ kinh tế song phương.
Cũng là chủ đề quan trọng trong chương trình nghị sự.
Hai nước sẽ ký kết một thỏa thuận thương mại vào tháng 3 tới.
Hướng tới việc ký kết hiệp định đối tác toàn diện và tiến bộ xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Anh thông báo sẽ chi thêm 44,5 triệu bảng, tương đương 62 triệu đô la Mỹ.
Để tăng cường an ninh quanh thành phố cảng Calais, miền Bắc nước Pháp.
Theo đề nghị của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Thông báo được đưa ra trước thềm cuộc gặp giữa lãnh đạo hai nước vào ngày 18 tháng 1.
Theo người phát ngôn chính phủ Anh, khoản tiền 44,5 triệu bảng là đầu tư tăng cường an ninh biên giới của Anh.
Sẽ được sử dụng để lập rào chắn, lắp đặt camera an ninh và công nghệ dò tìm tại Calais.
Cũng như ở các điểm khác dọc eo biển Manche, tuyến đường mà người di cư thường đi qua.
Để đến bờ biển Anh bằng phà hoặc tàu.
Như vậy Anh sẽ phải chi tổng cộng hơn 100 triệu bảng theo một thỏa thuận biên giới.
Mà hai nước đang đàm phán lại và chuẩn bị ký kết vào ngày 18.
Tại cuộc gặp ngày 18 tháng 1, Tổng thống Pháp Macron và Thủ tướng Anh Theresa May.
Sẽ tập trung thảo luận vấn đề người di cư trong bối cảnh hàng trăm người di cư.
Tiếp tục sống tạm bợ tại Calais với hy vọng sang Anh.
Hiện tại Anh và Pháp thực hiện hiệp ước Le Touquet ký kết năm 2004.
Theo đó cho phép hai nước kiểm tra người di cư ở biên giới của nhau.
Lần đầu tiên trong lịch sử, chính phủ Ả Rập Xê Út đã cho phép phụ nữ đi xem bóng đá.
Đây là một phần trong chính sách nới lỏng phân biệt giới tính được đưa ra hồi tháng 10 năm ngoái.
Quyết định mở cửa cho phụ nữ được áp dụng tại ba sân vận động ở thủ đô Riyadh, Jeddah và Dammam.
Cả ba sân vận động này trước đây chỉ cho phép đàn ông được vào.
Tuy nhiên, với quyết định lần này, phụ nữ vẫn phải ngồi riêng trong khu gia đình.
chứ không được ngồi chung với nam giới.
Các sân vận động này cung cấp đầy đủ những tiện ích riêng dành cho phụ nữ như khu cầu nguyện.
quán cà phê và cơ sở y tế ở khu vực tách biệt.
Các quầy bán vé cũng có những người bán vé là.
Nữ, nhiều người hâm mộ nữ khá hào hứng sau khi xem trận bóng đá đầu tiên.
Đây là lần đầu tiên tôi được xem một trận đấu bóng đá ở sân vận động.
Tôi đến đây để cổ vũ cho đội bóng Al Ittihad.
Tôi cảm thấy gần các cầu thủ hơn khi ở đây.
Thật thú vị khi được xem một trận đấu tại Ả Rập Xê Út.
Và là trận đấu đầu tiên mà phụ nữ được xem trực tiếp.
Tôi hy vọng sẽ được xem nhiều trận đấu hơn nữa.
Một số khán giả nữ hy vọng đất nước có thể mở cửa nhiều lĩnh vực hơn nữa cho nữ giới.
Một số thay đổi cơ bản đã diễn ra trong năm qua.
Và trong tương lai sẽ có nhiều điều khác biệt hơn nữa.
Tôi tin rằng Ả Rập Xê Út sẽ trở nên cởi mở hơn.
Nam giới và nữ giới sẽ bình đẳng trong nhiều lĩnh vực khác trong tương lai.
Quyết định của Riyadh cho phép phụ nữ xem bóng đá được đưa ra ít lâu.
Sau khi đất nước Hồi giáo này cũng đã lần đầu tiên cho phép phụ nữ được lái xe.
Và chính thức có hiệu lực từ mùa hè năm nay.
xin chào tạm biệt quý vị